Sở Y tế thành phố Cần Thơ đã có tờ trình đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố xin Bộ Y tế chi viện thêm 50 bác sĩ, 100 điều dưỡng cùng trang thiết bị hồi sức COVID-19 để điều trị cho bệnh nhân nặng, đồng thời đẩy nhanh hơn nữa tốc độ tiêm vaccine mũi 2 cho người dân để hạn chế bệnh chuyển nặng và tử vong, ông Cao Hoàng Anh cho biết.
Hiện tỷ lệ mũi 1 người trên 18 tuổi của Cần Thơ đạt trên 96%, mũi 2 đạt trên 80%.
ấn độ ghi nhận bảy năm trăm bảy mươi chín
Ca nhiễm nCoV mới, thấp nhất trong vòng 18 tháng, bất chấp các cuộc tụ họp nhân dịp lễ hội Diwali hồi đầu tháng.
Với số ca nhiễm mới thấp nhất kể từ ngày 29 tháng 5 năm 2020, tổng số ca nCoV tại Ấn Độ hiện nay là 34.
Bộ Y tế Ấn Độ hôm nay thông báo số ca nhiễm mới hàng ngày cũng đã ở dưới mức 20.000 trong 46 ngày liên tiếp và dưới 50.000 trong 149 ngày liên tiếp.
Tổng số ca tử vong vì COVID-19 tăng lên.
bốn trăm sáu mươi sáu một trăm bốn mươi bảy sau khi hai trăm ba mươi sáu ca mới được ghi nhận
Số ca nCoV chưa bình phục tại Ấn Độ hiện nay là 113.584, tương đương 0,33% tổng số ca nhiễm, thấp nhất kể từ tháng 3 năm 2020.
Trong khi đó, tỷ lệ bình phục COVID-19 trên toàn quốc là 98,3%, cao nhất kể từ tháng 3 năm 2020.
Ngoài ra, tỷ lệ dương tính với nCoV hàng ngày tại Ấn Độ cũng chưa đến 2% trong gần 50 ngày qua.
Những con số tích cực được ghi nhận sau lễ hội ánh sáng Diwali diễn ra trong 5 ngày hồi đầu tháng.
Đây là lễ hội lớn nhất năm của Ấn Độ khi hàng triệu người đi mua sắm, di chuyển giữa các địa phương và tụ họp với gia đình.
Nhưng khẩu trang gần như không còn xuất hiện bên ngoài các thành phố lớn.
Cùng với lễ hội Durga Puja hồi tháng 10, giới chuyên gia từng lo ngại Ấn Độ sẽ đối mặt với đợt sóng thần COVID-19 mới.
Tuy nhiên, MD Gupte, cựu giám đốc Viện Dịch tễ học Quốc gia Ấn Độ cho biết.
Nước này chưa ghi nhận đợt bùng phát mới nào, ngay cả sau lễ hội Diwali.
Theo ông, nguyên nhân chủ yếu do phần lớn người dân Ấn Độ có kháng thể thông qua lây nhiễm virus.
Tôi nghĩ chúng tôi đã an toàn hơn nhiều, Gupte đánh giá.
Các cuộc khảo sát của chính phủ cho thấy tính đến tháng 7, gần 70% trong số 1,35 tỷ dân Ấn Độ từng nhiễm nCoV.
Sau những kỷ lục về số ca nhiễm và tử vong trong làn sóng đại dịch thứ hai hồi tháng 4 và tháng 5.
Nỗ lực tiêm chủng COVID-19 cũng được cho là yếu tố quan trọng.
81% trong số 944 triệu người trưởng thành tại Ấn Độ đã được tiêm ít nhất một liều vaccine và 43% được tiêm đầy đủ.
Ấn Độ chưa triển khai tiêm chủng cho người dưới 18 tuổi.
Áo phải tái áp lệnh phong tỏa, trong khi giới chức Đức cảnh báo người dân tiêm chủng hồi phục hoặc là chết trước làn sóng COVID-19 mới.
Các chính phủ châu Âu đang tăng cường biện pháp chống COVID-19 khi đối mặt với số ca nhiễm tăng vọt vì làn sóng thứ tư.
Với 2 triệu ca nhiễm mới mỗi tuần.
Cùng với đó là các cuộc biểu tình ở nhiều nước cuối tuần qua, hàng chục nghìn người đã biểu tình phản đối các biện pháp hạn chế.
Và yêu cầu tiêm chủng bắt buộc ở Áo, Hà Lan, Bỉ, Đan Mạch, Italy, Thụy Sĩ và Croatia.
Một số cuộc biểu tình đã biến thành bạo lực và cảnh sát phải sử dụng hơi cay, vòi rồng để trấn áp.
Châu Âu một lần nữa trở thành tâm dịch của thế giới khi chiếm hơn một nửa số ca tử vong COVID-19 tháng này.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, bốn quốc gia có tỷ lệ ca nhiễm mới cao nhất thế giới trong tuần qua.
Là Áo, Slovakia, Slovenia và Cộng hòa Séc. 27 trong 29 quốc gia có tỷ lệ lây nhiễm cao nhất thế giới nằm ở châu Âu.
Đối mặt với tốc độ tiêm chủng chậm chạp và mùa đông cận kề, ngày càng nhiều chính phủ gióng lên hồi chuông cảnh báo về đại dịch.
Thủ tướng Đức Angela Merkel ngày 22 tháng 11 nói với Đảng Dân Chủ Cơ đốc giáo rằng.
Tình hình dịch hiện nay rất nghiêm trọng và đợt bùng phát mới sẽ tồi tệ hơn bất kỳ một làn sóng nào mà Đức từng trải qua.
Trong tháng nắm quyền cuối cùng, Thủ tướng Merkel cảnh báo các bệnh viện sẽ sớm bị quá tải nếu không kiểm soát được làn sóng thứ tư.
Đồng thời kêu gọi 16 bang thực thi các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt để ngăn chặn lây lan.
Giống nhiều nước châu Âu, Đức đang thúc giục người dân tiêm liều tăng cường.
Tuy nhiên, quốc gia này đang đối mặt với nguồn cung Pfizer dần cạn kiệt.
Dù cơ quan dược phẩm châu Âu EMA đã sẵn sàng cấp phép sử dụng vaccine Pfizer cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi trong tuần này.
Những mũi tiêm đầu tiên dự kiến không kịp chuyển tới các nước Liên minh châu Âu EU trước ngày 20 tháng 11.
Theo Bộ trưởng Y tế Đức Jens Spahn, quốc gia láng giềng Áo ngày 22 tháng 11 bắt đầu đợt phong tỏa thứ tư.
Và là một trong số ít nước Tây Âu áp dụng biện pháp này kể từ khi vaccine trở nên phổ biến.
Hầu hết cửa hàng, nhà hàng, địa điểm thể thao và văn hóa đều đóng cửa.
Khiến các tuyến phố trở nên vắng lặng trong những tuần trước Giáng sinh.
Lệnh phong tỏa trong đó chỉ cho phép người dân rời khỏi nhà đi làm hoặc tới hiệu thuốc.
Và cửa hàng tạp hóa sẽ kéo dài ít nhất 10 ngày và nhiều nhất là 20 ngày.
Biện pháp quyết liệt này được đưa ra sau vài tháng Áo chật vật kiểm soát lây nhiễm.
Bằng xét nghiệm diện rộng và áp lệnh hạn chế một phần.
Áo cũng tuyên bố tiêm chủng sẽ trở thành quy định bắt buộc kể từ ngày 1 tháng 2.
Khiến đây trở thành nước phương Tây đầu tiên và là một trong số ít quốc gia trên thế giới áp dụng quy định này.
Đảng Tự do thuộc phe cực hữu và là đảng lớn thứ ba trong Quốc hội Áo.
Đã dẫn đầu phong trào phản đối các biện pháp chống COVID-19 trên.
Họ lan truyền những thuyết âm mưu về vaccine, hoài nghi hiệu quả của chúng.
Cũng như thúc đẩy sử dụng Ivermectin, loại thuốc thường được dùng để trị giun sán ở ngựa.
Và nhiều lần thất bại trong các thử nghiệm lâm sàng điều trị COVID-19.
Thủ tướng Áo Alexander Schallenberg cho biết ban đầu ông cũng phản đối tiêm chủng bắt buộc.
Nhưng thay đổi quan điểm vì đất nước này có quá nhiều lực lượng chính trị.
Cùng những kẻ hoài nghi vaccine và lan truyền tin giả.
Bỉ đã tiêm chủng cho 75% dân số, nhưng số ca nhiễm mới tăng buộc chính phủ phải siết chặt các biện pháp hạn chế.
Như yêu cầu làm việc từ xa và đeo khẩu trang bắt buộc.
Những quy định này đã làm dấy lên làn sóng biểu tình ở Bruxelles vào ngày 21 tháng 11.
Với khoảng 35.000 người tham gia tại khu vực trụ sở của EU.
Trong đó một số người có hành vi bạo lực như ném đá, phóng hỏa.
Hơn 40 người biểu tình bị bắt và 3 cảnh sát bị thương.
Thủ tướng Bỉ Alexander De Croo nói hành động bạo lực là không thể chấp nhận.
Ông nói người Bỉ được tự do biểu tình.
Nhưng cách mà một số người hành xử không liên quan gì tới tự do.
Nó cũng không liên quan gì đến việc tiêm chủng có phải là điều tốt hay không.
Đây là hành vi tội phạm.
Tại Hy Lạp, chính phủ ngày 22 tháng 11 tuyên bố những người chưa tiêm chủng.
Sẽ bị cấm đến các không gian trong nhà như nhà hàng, rạp chiếu phim, bảo tàng và phòng gym.
Giấy chứng nhận tiêm chủng cho những người trên 60 tuổi sẽ có hiệu lực trong 7 tháng.
Thời điểm họ sẽ được yêu cầu tiêm liều tăng cường để duy trì khả năng miễn dịch.
Slovakia và Cộng hòa.
Séc cũng đã siết hạn chế với người chưa tiêm chủng.
Cấm họ tới nhà hàng, quán rượu, trung tâm thương mại, sự kiện công cộng và cửa hàng.
Ngoại trừ những trường hợp thiết yếu.
Giám đốc WHO khu vực châu Âu Hans Kluge hồi đầu tháng cho rằng.
Những tai ương dịch bệnh mà khu vực này phải gánh chịu là do tư tưởng ngần ngại tiêm chủng.
Dù nguồn cung vaccine dồi dào.
Klopp cảnh báo châu Âu có thể ghi nhận thêm 1 triệu ca tử vong đến tháng 2 năm sau.
Chúng ta phải thay đổi chiến thuật từ phản ứng với các đợt bùng phát covid mười chín.
Sang ngăn chặn chúng xảy ra ngay từ đầu, ông nói.